Thời gian qua, tình trạng thanh thiếu niên tụ tập mang theo hung khí, lái xe lạng lách đánh võng trên đường.
Của một bộ phận thanh thiếu niên trên địa bàn tỉnh Hà Nam đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến trật tự an toàn giao thông.
Gây nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng của bản thân và người tham gia giao thông.
Để quyết liệt xử lý tình trạng này, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã tích cực vào cuộc xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Bình Lục phối hợp với phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Và Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Hà Nam vừa triệu tập nhóm 18 thanh thiếu niên độ tuổi từ 16 đến 18 tuổi.
Để điều tra làm rõ về hành vi tụ tập điều khiển xe máy tốc độ cao, lạng lách đánh võng mang theo hung khí.
Gây dối trật tự công cộng trên địa bàn, đồng thời tiến hành thu giữ 10 xe máy, 4 dao, kiếm, tuyếp sắt.
Đáng chú ý, đối tượng vi phạm trên phần lớn là dưới 18 tuổi và có không ít đối tượng dưới 16 tuổi.
Do thiếu sự quản lý giáo dục của gia đình.
Đang đi thì bị các nhóm thanh niên đuổi, xong bọn em quay về đầu chạy về chỗ chợ mạng để tụ họp và về bảo nhau về lấy thêm hung khí.
Gọi thêm người để đi tìm nhóm lúc nãy đuổi bọn tôi để đánh lại.
Để phòng ngừa cái việc là con em mình sẽ tiếp cận với các mối quan hệ xấu.
Và cũng phải quản lý chặt chẽ.
Kể cả các phương tiện liên lạc, không để cho các cháu sẽ có những mối liên hệ.
Rồi là lên các trang mạng để tụ tập và thành lập các hội nhóm để tham gia vào các việc vi phạm các quy định của pháp luật.
Với sự chủ động triển khai đồng bộ các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự của các lực lượng công an Hà Nam.
Đã kịp thời ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật, gây dối trật tự công cộng và hạn chế nguy cơ tội phạm trong thanh thiếu niên.
Tuy nhiên, để giải quyết triệt để tình trạng này.
Cần có sự phối hợp chặt chẽ của các gia đình, nhà trường, các ban ngành đoàn thể trong việc quan tâm quản lý giáo dục con em.
Ngăn chặn từ sớm từ xa thanh thiếu niên tụ tập vi phạm pháp luật.
Giữ bình yên cho các tuyến phố trong mỗi ngôi nhà và an ninh trật tự cho toàn xã hội.
Thưa quý vị, tại tỉnh Hải Dương, thời gian qua đã liên tiếp xuất hiện các ổ dịch thủy đậu trong trường học.
Ngành y tế tỉnh Hải Dương yêu cầu các đơn vị liên quan giám sát chặt chẽ tình hình dịch.
Sẵn sàng các phương án không để dịch bùng phát.
Để không xuất hiện các ổ dịch thủy đậu trong trường học.
Trung tâm Y tế tỉnh Hải Dương phối hợp các cơ sở giáo dục định kỳ tổ chức vệ sinh môi trường.
Thường xuyên vệ sinh phòng học, trang thiết bị, bàn ghế, khuôn viên trường.
Bảo đảm đủ nước, xà phòng cho giáo viên, học sinh rửa tay hàng ngày.
Giám sát phát hiện sớm các ca bệnh để cách ly xử lý ổ dịch kịp thời, không lây lan ra diện rộng.
Từ đầu năm đến nay, tỉnh Hải Dương ghi nhận 170 ca mắc thủy đậu.
Chủ yếu từ 4 ổ dịch tại các trường học trên địa bàn tỉnh.
Khu bảo tồn thiên nhiên Chí Sán, huyện Mèo Vạc nằm ở vùng lõi của công viên địa chất toàn cầu.
Cao nguyên đá Đồng Văn, tỉnh Hà Giang.
Đây là khu dự trữ sinh quyển có vai trò điều hòa khí hậu, giữ đất giữ nước nơi miền đá xám.
Do đó, công tác bảo vệ và phát triển rừng có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Được chính quyền địa phương hết sức quan tâm, đặc biệt vào thời điểm bắt đầu mùa nắng nóng như hiện nay.
Với vai trò là trưởng thôn và tổ trưởng tổ quần chúng bảo vệ rừng Phố Mì thuộc khu bảo tồn thiên nhiên Chí Sán.
Anh Hoàng Lão San, trưởng thôn Phố Mì, xã Tà Lủng, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang và các thành viên trong tổ.
Đã tích cực cùng với người dân nắm bắt tình hình, phân công lịch trực, tuần tra để bảo vệ rừng đầu nguồn.
Hiện khu bảo tồn thiên nhiên Chí Sán có 18 đội xung kích.
Chống chữa cháy rừng và hơn 100 tổ quần chúng bảo vệ rừng. Phân công cho một tổ đi trong một tuần là đi hai lần. Một tuần luân phiên thay nhau đi. Đấy, tổ này đi xong tổ kia lại đi. Và trong quá trình đi thì thôn cũng gọi là nhận được cái tiền dịch vụ môi trường rừng.
Để bảo vệ rừng đầu nguồn, hạt kiểm lâm huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang đã thường xuyên tổ chức tuần tra rừng.
Tại các khu vực trọng điểm.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra điểm nóng về khai thác rừng, phá rừng, xác định các vùng trọng điểm có nguy cơ cháy rừng cao.
Đặc biệt ở các khu vực bìa rừng nằm giáp ranh với đất sản xuất nông nghiệp, nơi người dân thường hay đốt dọn thực bì làm nương rẫy. Cũng phải làm công tác tư tưởng cho.

Với diện tích lớn khoảng trên 5,4 nghìn hectare, khu bảo tồn thiên nhiên Chí Sán là nơi sinh sống của hàng trăm loài động thực vật quý hiếm.
Trong đó có hơn 50 loài thực vật và trên 20 loài động vật nằm trong danh sách đỏ Việt Nam.
Do đó, bảo vệ rừng đầu nguồn không chỉ mang lại lợi ích kép, giúp điều hòa khí hậu mà còn giúp người dân phát triển kinh tế xã hội ở địa phương.

820 mét khối cát và 9 thuyền vỏ sắt dạng tự chế được sử dụng để khai thác khoáng sản trái phép tại khu vực sông Lam thuộc địa phận xã Long Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường Công an tỉnh Nghệ An đã tiến hành kiểm tra, phát hiện 5 thuyền vỏ sắt đang khai thác cát sỏi.
Tiến hành kiểm tra tại bến thủy nội địa của công ty trách nhiệm hữu hạn Lộc Khang Sông Lam tại thôn 10 xã Long Sơn, huyện Anh Sơn, tổ công tác phát hiện 5 thuyền vỏ sắt dạng tự chế đang neo đậu, trong đó có 4 thuyền hoạt động khai thác khoáng sản trái phép.
Công an tỉnh Nghệ An đã tạm giữ 824 mét khối cát sỏi và 9 thuyền vỏ sắt dạng tự chế, tất cả đều không có số hiệu, không có đăng ký, đăng kiểm. Hiện vụ việc đang được điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, buồn ngủ khi lái xe là một trong số những nguyên nhân dẫn đến tai nạn giao thông từ mức độ nghiêm trọng đến đặc biệt nghiêm trọng.
Nhiều tài xế khi đã ý thức được cơn buồn ngủ nhưng do chủ quan vẫn cố điều khiển phương tiện khiến cho họ rơi vào tình trạng ngủ tạm thời hay còn gọi là giấc ngủ trắng.
Việc này chỉ diễn ra một vài giây nhưng gây ra hậu quả khủng khiếp là những vụ tai nạn thương tâm.
bất kỳ người lái xe nào cũng tự nhiên bị bệnh
Cũng từng gặp phải những cơn buồn ngủ đến một cách bất chợt khi đang di chuyển trên đường.
Ngủ gật sau vô lăng cực kỳ nguy hiểm, chỉ cần tài xế chợp mắt một giây cũng có thể để lại hậu quả khủng khiếp.
Theo số liệu thống kê của Bộ Công an, trong năm 2023 có tới 72 vụ tai nạn giao thông xảy ra do tài xế mệt mỏi, ngủ gật.
Việc này chỉ diễn ra một vài giây hay chỉ trong vài chớp mắt, nhưng cũng có thể gây hậu quả khôn lường.
Lái cứ 3 tiếng là.
Đã đổi ca rồi nên đảm bảo sức khỏe.
Nếu mà bọn mình thấy mệt quá như thế là phải gọi tài khác đổi lái ngay, chứ không để hậu quả xảy ra được.
Tình trạng không tỉnh táo lái xe rất nguy hiểm.
Ví dụ như chẳng hạn như có xảy ra tai nạn hoặc là va chạm giao thông nhỏ thì nó lại đơn giản.
Nhưng nếu mà xảy ra tai nạn lớn thì ảnh hưởng đến cả tính mạng con người.
Việc để xảy ra tai nạn giao thông do tài xế mệt mỏi buồn ngủ, trách nhiệm trước tiên vẫn thuộc về người lái xe.
Cũng phải xét đến trách nhiệm của doanh nghiệp bởi nhiều trường hợp đòi hỏi lái xe làm việc quá thời gian quy định.
Hoặc không ngăn chặn tình trạng này.
Doanh nghiệp cũng phải có ý thức giáo dục cho lái xe.
Các biện pháp vừa giáo dục, biện pháp về xử lý hành chính, biện pháp xử lý liên quan kinh tế và nhiều giải pháp khác.
Tại dự thảo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về thiết bị giám sát hành trình của xe ô tô sửa đổi bổ sung.
Bộ Giao thông Vận tải đề xuất bổ sung quy định thiết bị giám sát hành trình phải có khả năng cài đặt thời gian lái xe liên tục.
Nhằm phục vụ việc cảnh báo vi phạm.
Khi nào hết 4 tiếng thì hệ thống sẽ cảnh báo và kêu ở trên xe để cho lái xe biết là đã đến giờ đổi lái.
Buồn ngủ trong khi đang lái xe là tình trạng ai cũng có thể sẽ gặp phải.
Những vụ tai nạn do lái xe buồn ngủ xảy ra vừa qua chính là hồi chuông thức tỉnh ý thức mỗi lái xe.
Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Không còn những cơn mưa, vùng áp thấp phía Tây mở ra, miền Bắc lúc này trời nắng từ sớm.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trời đã có nắng mạnh, còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ cũng đã có nắng.
Nhưng nhiệt độ ngoài trời ở toàn miền Bắc chưa cao, vẫn đang thấp dưới mức 24 độ ở phía Tây và dưới 27 độ ở khu vực phía Đông.
Tuy nhiên, dưới tác động của hoàn lưu vùng thấp nóng.
Thì cảm giác mát mẻ này sẽ nhanh qua.
Từ 10 giờ sáng ở khu vực phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ đã tăng cao.
Ngưỡng nhiệt cao nhất cho ngày hôm nay ở khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ từ 35 tới 37 độ.
Trong đó thì tại khu vực Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình sẽ xảy ra nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao 37 đến 39 độ.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, các tỉnh vùng đồng bằng và thủ đô Hà Nội sẽ là những vùng có nhiệt độ cao 35 đến 36 độ, trời nắng nóng.
Vùng áp thấp phía Tây hoạt động từ sớm.
Cũng làm cho cả miền Trung lúc này đều đã có nắng.
Từ gần trưa trở đi, với sự phát triển thêm của hiệu ứng gió phơn, miền Trung sẽ chuyển sang trạng thái ít đến quang mây.
Trong ngày hôm nay, nắng nóng sẽ đồng loạt xuất hiện tại 11 trên 14 tỉnh thành phố của miền Trung.
Cả một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho tới Phú Yên đều xuất hiện nắng nóng với ngưỡng nhiệt cao, phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây như là Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà và Nam Đông sẽ có ngưỡng nhiệt cao trên 37 độ.
Trời nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận không nằm trong vùng tác động của thấp nóng.
Vì thế trời nắng nhưng nhiệt độ không quá cao, giao động trong khoảng 33 đến 35 độ.
Ngày mới ở Tây Nguyên và Nam Bộ cũng có nắng sớm với cường độ mạnh.
Vì thế trong ngày hôm nay cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn xảy ra nắng nóng.
Với khu vực Tây Nguyên, nóng từ 12 đến 16 giờ chiều, với ngưỡng nhiệt cao từ 35 đến 36 độ, có nơi trên 37 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ nóng sớm và cường độ mạnh hơn.
Nóng từ 11 giờ trưa và kéo dài đến 17 giờ chiều, nên nhiệt độ cao 35 đến 38 độ. Sau.
16 giờ chiều, ở khu vực Tây Nguyên và một số nơi ở miền Đông Nam Bộ có khả năng xuất hiện mưa rào và dông cục bộ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây hoạt động mạnh dần.
Từ chiều và tối nay trở đi ở khu vực Vịnh Bắc Bộ từ gần sáng và ngày mai sẽ có gió Nam đến Đông Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, sóng biển cao trên 2 mét khiến cho biển động nhẹ.
Khu vực phía Bắc và giữa của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió Đông Nam đến Nam ở mức cấp 4, cấp 5.
Tại khu vực phía nam của Biển Đông, vùng biển huyện đảo Trường Sa có gió nhẹ.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.